Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hồi 19 h ngày 9 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,5 độ Vĩ Bắc, 113,1 độ Kinh Đông, cách bờ biển các tỉnh Quảng Ngãi đến Khánh Hòa khoảng 410 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, tức là từ 100 đến 115 km một giờ, giật cấp 14.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, sau đó đổi hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km. Đến 19 giờ ngày 10 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,1 độ Vĩ Bắc, 110,3 độ Kinh Đông, cách bờ biển các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa khoảng 100 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 13.
Từ chiều tối mai ngày mười tháng 11, trên đất liền các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định.
Phú Yên, Khánh Hòa có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Vùng ven biển các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa đề phòng nước biển dâng kết hợp với thủy triều cao 1,5 đến 2,5 mét.